Cũng là tình trạng quá tải người dân tập trung ở trạm y tế để được hỗ trợ.
Nhưng khác với thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng đã có giải pháp cho riêng mình.
Mới đây, Sở Thông tin và Truyền thông thành phố này đã đề nghị các địa phương.
Triển khai tuyên truyền, hướng dẫn người dân tự khai báo qua ứng dụng Đà Nẵng Smart City.
Hạn chế phải tập trung trực tiếp tại trạm y tế.
Sở Thông tin và Truyền thông thành phố Đà Nẵng cho biết để tối ưu quy trình phục vụ.
Tại các trạm y tế, tránh tập trung đông người, Sở đã cập nhật ứng dụng quản lý hỗ trợ F1, F0 cách ly tại nhà.
Cụ thể, hiện ứng dụng quản lý hỗ trợ F1, F0 cách ly tại nhà đã bổ sung đầy đủ chức năng cho F0.
Tại khai báo và tự động tổng hợp dữ liệu để cho phép cán bộ y tế, cán bộ phường, xã.
In nhanh chóng các văn bản theo quy định để cung cấp cho các f gồm giấy xác nhận đủ điều kiện cách ly.
Điều trị tại nhà, giấy cam kết thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19, giấy cam kết thực hiện.
Biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trong quá trình F0 cách ly điều trị tại nhà, giấy xác nhận F0 hoàn thành cách ly điều trị tại nhà.
Để tiếp tục tối ưu quy trình và phát huy hiệu quả, Sở Thông tin và Truyền thông đề nghị các địa phương.
Triển khai tuyên truyền hướng dẫn người dân tự khai báo qua ứng dụng Đà Nẵng Smart City.
Hoặc tổ phòng chống covid mười chín cộng đồng khai hộ, hạn chế tập trung trực tiếp tại trạm y tế.
Sở Y tế xem xét có ý kiến hướng dẫn địa phương tối ưu quy trình để sử dụng ứng dụng hiệu quả.
Tránh có mặt trực tiếp, tập trung tại trạm y tế như sau.
Bỏ quy định F phải ra trạm y tế thực hiện giấy cam kết thực hiện cách ly điều trị tại nhà.
Và giấy cam kết thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trong quá trình F cách ly điều trị tại nhà.
Người cách ly phải ký với chủ hộ, với người đại diện ở cùng nhà, với tổ trưởng dân phố.
Với đại diện Ủy ban nhân dân xã phường.
Vì quyết định cách ly tại nhà đã đủ.
Cơ sở pháp lý.
Về việc F1 tự test nhanh cần có giám sát của các bộ y tế để xác định F.
Sở Y tế có ý kiến về quy trình giám sát gián tiếp để Sở Thông tin và Truyền thông.
Triển khai trên ứng dụng, tránh người dân phải đến trực tiếp trạm y tế để test nhanh.
Ngoài ra, Sở Y tế cần xem xét quy định sử dụng dữ liệu khai báo qua ứng dụng Đà Nẵng Smart City.
Là thông tin chính thức để đánh giá trong việc ra quyết định cách ly tại nhà.
Thực hiện các biện pháp nghiệp vụ quản lý, hỗ trợ trong quá trình cách ly.
Ra quyết định hoàn thành cách ly trên ứng dụng.
Đối với việc cấp giấy chứng nhận nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội cho F hoàn thành cách ly tại nhà.
Theo Sở Thông tin và Truyền thông, hiện nay phần lớn người dân tập trung đông người.
Tại trạm y tế để chờ làm thủ tục đề nghị và được cấp giấy này.
Để trạm y tế có thời gian thuận lợi trong sử dụng ứng dụng quản lý, hỗ trợ F0 cách ly tại nhà.
Sở Thông tin và Truyền thông đề xuất Bảo hiểm xã hội thành phố Đà Nẵng xem xét kế thừa dữ liệu F.
Trên ứng dụng của thành phố Đà Nẵng để phục vụ cung cấp giấy chứng nhận hưởng bảo hiểm xã hội.
Và thủ tục cấp bảo hiểm xã hội cho F0 nhằm giảm đi lại, tập trung của người dân.